Lực lượng chức năng tỉnh Kon Tum vừa phát hiện bắt giữ xe ô tô tải loại lớn mang biển số Lào UN 8434 đang vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Xe tải do tài xế Nguyễn Mạnh Hùng cư trú tại khu phố 6, phường Nguyễn Văn Cừ, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định điều khiển.
Kiểm tra sơ bộ ban đầu, hàng hóa được vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh qua địa bàn tỉnh Con Tum để ra Bắc.
Trên xe có một số hàng hóa ngoại như bếp ga, thuốc tây, quần áo và một số hàng hóa khác.
Riêng mặt hàng thuốc tây nhập ngoại với số lượng 290 lọ với trị giá gần 20 triệu không có hóa đơn chứng từ.
Đội quản lý thị trường số 1 đã lập biên bản đưa xe về trụ sở Chi cục Quản lý thị trường tỉnh để tiếp tục kiểm tra, xác minh và xử lý theo quy định.